Có tổng cộng 175 triệu liều. Sau khi Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội có công điện số 15 về tăng cường biện pháp phòng dịch COVID-19, giá rau xanh tại các chợ truyền thống tăng nhẹ, trong khi siêu thị vẫn giữ mức ổn định. Tại một số chợ dân sinh trên địa bàn Hà Nội cho thấy giá mặt hàng rau củ quả đã tăng nhẹ từ 5.000 đến 10.000 đồng một kg. Dù các chợ truyền thống tăng giá, nhưng các siêu thị vẫn giữ nguyên giá bán mặt hàng rau củ quả. Tại siêu thị Big C Thăng Long, Vinmart Thăng Long, quận Cầu Giấy, Hapromax Thành Công, quận Ba Đình, giá rau củ vẫn giữ ổn định và được bán với số lượng không giới hạn. Lý giải nguyên nhân khiến giá rau củ quả tăng giá, các tiểu thương kinh doanh cho biết những ngày gần đây, mặt hàng bí xanh, bí đỏ tăng giá khá mạnh do các đầu mối cung ứng rau xanh tăng lượng hàng vận chuyển vào các tỉnh phía Nam hỗ trợ người dân thành phố Hồ Chí Minh.
Ngoài ra, người dân tại một số khu vực có các ca mắc covid mười chín do lo ngại cơ quan chức năng thiết lập vùng cách ly đã dự trữ thực phẩm rau xanh đủ dùng trong 5 đến 7 ngày, kéo theo sức tiêu thụ tăng.
Một bộ phận nhỏ người dân lo ngại hàng hóa khan hiếm nên mua số lượng nhiều hơn thường ngày.
Tình hình thị trường hàng hóa trên địa bàn tp hcm và các tỉnh thành phố phía Nam đang thay đổi liên tục.
Bộ Công Thương khẳng định trong mọi tình huống không để đứt gãy chuỗi cung ứng hàng hóa thiết yếu.
Bộ Công Thương đã có sự chuẩn bị đầy đủ nhu yếu phẩm thiết yếu để phục vụ đời sống người dân.
Đồng thời, Bộ Công Thương sẽ phối hợp chặt chẽ với thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh thành phố khác để có phương án vận chuyển hàng hóa đến những nơi áp dụng chỉ thị 16.
Để người dân thuận tiện.
Trong tiếp cận thực phẩm và các mặt hàng thiết yếu nhằm chia lửa cho hệ thống siêu thị, cửa hàng tiện lợi.
Ủy ban nhân dân tp hcm đã có chủ trương giao Sở Công Thương tp xem xét thực hiện mở cửa một số chợ truyền thống an toàn trên địa bàn.
Nhằm bảo đảm việc cung ứng hàng hóa, thực phẩm thiết yếu cho người dân được nhanh chóng kịp thời nhưng vẫn đảm bảo phòng chống dịch COVID-19.
Trong khi đó, Bộ Công Thương cũng nhiều lần khẳng định sẵn sàng các kịch bản, bảo đảm nhu cầu thiết yếu cho người dân.
Trong mọi tình huống, hai ngành công thương và nông nghiệp chịu trách nhiệm trước Đảng, nhân dân là không để đứt gãy chuỗi cung ứng, nhất là lương thực, thực phẩm, thuốc men.
Để đảm bảo trong thời gian giãn cách xã hội không bị thiếu lương thực, thực phẩm cho người dân, thành phố Cần Thơ đã triển khai nhiều phương án để ổn định nguồn cung mỗi ngày.
3 ngày trước, mỗi ngày siêu thị này chỉ nhập nhỏ giọt vài tấn rau củ quả. Nhưng hôm nay xe chở hàng liên tục đổ về.
Chỉ trong buổi chiều, 20 tấn rau củ quả đã được đưa vào kho. Nguyên nhân là các xe chở hàng được đi thẳng vào nội ô mà không phải thay tài xế như trước đó. Thì hôm nay thì không còn cái việc mà thay đổi tài xế nữa, mà chỉ cần là khi ghé trạm kiểm tra đủ điều kiện và có test nhanh.
Trước đó, thành phố Cần Thơ đã yêu cầu các xe chở hàng hóa phải đổ tài xế khi vào thành phố. Người ngồi trên xe cũng phải có giấy xét nghiệm âm tính trong vòng 24 giờ.
Các đơn vị vận tải không đủ tài xế để chở hàng cung cấp cho các cửa hàng siêu thị. Điều này đã dẫn đến tình trạng khan hiếm thực phẩm, nhất là rau xanh.
Trước những khó khăn của người dân, thành phố Cần Thơ đã có công văn nới lỏng quy định cho các xe ra vào nội ô.
Các cái xe vận chuyển hàng hóa thiết yếu từ vùng dịch về đó thì vẫn được hoạt động bình thường. Thì chúng tôi có yêu cầu tài xế và cái người đi cùng đó là phải có cái giấy xét nghiệm âm tính 3 ngày là được hoạt động.
Việc nới lỏng quy định vào thành phố đã giúp hàng hóa lưu thông dễ dàng. Các siêu thị đã được bổ sung thêm hàng hóa, nhất là rau xanh. Các siêu thị cửa hàng cũng đã được tăng lượng xe để chở hàng về tích trữ.
Sở Công Thương đang phối hợp với quận Ninh Kiều để triển khai cái xe bán hàng lưu động tại cái khu dân cư, đảm bảo cho cái công tác phòng chống dịch và giảm tải khi người dân tập trung về mua hàng tại cái trung tâm thương mại.
Như vậy, vấn đề hàng hóa, nhất là rau củ quả phục vụ cho người dân cơ bản được giải quyết.
Những ngày tới, thành phố Cần Thơ sẽ mở thêm các điểm bình ổn giá phục vụ người dân khu vực giãn cách.
Những ngày qua, nhiều tiểu thương hộ kinh doanh ở thành phố Hồ Chí Minh rất vui mừng khi nhận được khoản tiền hỗ trợ từ gói 886 tỷ đồng của thành phố.
Điều đặc biệt là hầu như họ không phải làm bất cứ giấy tờ thủ tục gì để xin xét duyệt.
Song song với việc chi trả hỗ trợ cho người lao động tự do thông qua hình thức chuyển khoản hoặc cử cán bộ.
Phường đến tận nhà để trao tiền, thì hiện nay các địa phương của tp hcm cũng đang gấp rút tiến hành việc lập danh sách.
Và chi trả khoản hỗ trợ cho các tiểu thương chợ truyền thống, các hộ kinh doanh cá thể bị ảnh hưởng bởi dịch covid mười chín.
Theo nghị quyết 09 2021 của Hội đồng Nhân dân thành phố.
Theo nghị quyết 09/2021, các hộ có đăng ký kinh doanh trên địa bàn quận Gò Vấp và phường Thạnh Lộc, quận 12.
Nơi áp dụng chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ đợt đầu tháng 6 và một số khu vực bị phong tỏa.
Đã phải đóng cửa dừng hoạt động để phòng chống dịch được hỗ trợ 2 triệu đồng mỗi hộ.
Các hộ kinh doanh cá thể được chi trả đợt này gồm hầu hết các ngành nghề trừ lĩnh vực ăn uống.
Vì khi áp dụng chỉ thị 16 trong đợt trước, các hộ này vẫn được phép bán mang về.
Đến thời điểm này, tp hcm đã chi trả được 95% gói hỗ trợ đợt 2 đến các đối tượng theo quy định.
Những ngày qua, do ảnh hưởng của dịch Covid-19, rất đông lao động là đồng bào dân tộc thiểu số.
Ở vùng cao Quảng Ngãi làm thuê khai thác gỗ keo ở các tỉnh Trung Trung Bộ bị mắc kẹt.
Phải tìm cách mọi cách để về quê, kể cả phải đi bộ.
Khi về đến địa phận Quảng Ngãi đã được lực lượng công an hỗ trợ kịp thời lương thực, nước uống.
Và phối hợp địa phương bố trí phương tiện đưa về tận nhà.
Do không có xe chở và hết lương thực, trên 50 người dân ở huyện Ba Tơ phải đi bộ 2 ngày đêm.
Từ điểm làm thuê trên núi huyện Hoài Ân, tỉnh Bình Định.
Đến chốt kiểm tra y tế đèo Bình Đê, tỉnh Quảng Ngãi. Không có xe mà giờ mình ở lâu quá, mình đồ ăn mình không hết, mình phải ra.
Tại chốt kiểm tra y tế đèo Bình Đê những ngày qua, có trên 400 người dân tộc thiểu số của tỉnh.
Về từ các tỉnh Khánh Hòa, Phú Yên, Bình Định đã được lực lượng công an Quảng Ngãi.
Tiếp nhận trong tình trạng đói khát.
Do vượt đoạn đường dài. Lực lượng công an đã kịp thời kiểm tra y tế, đồng thời cung cấp nước, thức ăn.
Giúp người dân lót dạ và liên hệ với các huyện của địa phương để bố trí xe chở người dân về.
Cả ngày đi bộ không có gì ăn, bây giờ được công an cho mì tôm, nước uống giúp cho chúng tôi lót dạ.
Trước đó, chỉ vì không có xe về quê do nhiều tỉnh đang thực hiện lệnh giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 16 của Thủ tướng để phòng chống dịch covid mười chín.
Nên có trên nghìn người dân ở huyện Ba Tơ và Sơn Hà.
Đi làm thuê khai thác gỗ ở nhiều tỉnh khu vực miền Trung đã bị mắc kẹt, buộc phải tìm mọi cách về quê.
Cho đến nay, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Ngãi, công an thị xã Đức Phổ, huyện Bình Sơn.
Làm nhiệm vụ tại các chốt y tế cửa ngõ tỉnh Quảng Ngãi đã tiếp nhận hỗ trợ ăn uống và bố trí xe về địa phương an toàn.
Tạo điều kiện đưa cho nước non cho bà con uống hay là ăn đỡ những cái gì có sẵn ở tại chốt thì cho bà con ăn.
Tại cửa ngõ tỉnh Quảng Ngãi.
Hình ảnh lực lượng công an đang chờ đón, giúp đỡ, sẻ chia đã sưởi ấm những người dân đồng bào vùng cao.
Sau hành trình mưu sinh khi được trở về quê hương.
Công đoàn các khu công nghiệp, khu chế xuất Hà Nội chủ động phối hợp với chủ đầu tư.
Người sử dụng lao động xây dựng kịch bản duy trì sản xuất trong trường hợp nhà máy bị phong tỏa.
Để phòng dịch COVID-19, lấy nhà máy làm nơi cách ly và ổn định sản xuất.
Đây là yêu cầu của Liên đoàn Lao động tp Hà Nội.
Đối với Liên đoàn Lao động quận huyện thị xã, công đoàn các cấp.
Triển khai các biện pháp cấp bách phòng chống dịch covid mười chín.
Liên đoàn thành phố cũng yêu cầu công đoàn các khu công nghiệp, khu chế xuất chủ động phối hợp với Ủy ban nhân dân.
Liên đoàn lao động các quận huyện thị xã, ban quản lý các khu công nghiệp, khu chế xuất.
Và các đơn vị liên quan tổng hợp số lượng lao động sinh sống và làm việc tại khu công nghiệp.
Cụm khu công nghiệp trên địa bàn thành phố, nắm chắc số người lao động cư trú di biến động.
Tăng cường phối hợp kiểm tra, giám sát việc tuân thủ công tác phòng chống dịch của doanh nghiệp.
Riêng đối với công nhân, người lao động lưu trú trên địa bàn thành phố và người lao động từ các tỉnh.
Thành phố khác tại khu công nghiệp, cụm công nghiệp và các cơ sở kinh doanh trên địa bàn và vùng lân cận.
Phải đăng ký với chính quyền địa phương nơi có công nhân, người lao động, chuyên gia cư trú.
Nơi có trụ sở các nhà máy, xí nghiệp, cơ quan.
Đăng ký xe đưa đón hàng ngày, cam kết thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch.
Tại nơi lưu trú, trong quá trình di chuyển và nơi làm việc.
Đồng thời chủ động tham gia, phối hợp với chính quyền chuyên môn đồng cấp trong việc xây dựng các phương án cụ thể.
Thực hiện tốt bốn tại chỗ trong công tác phòng chống dịch, bảo đảm phục vụ nhu cầu cần thiết yếu của đoàn viên.
Người lao động trên địa bàn, đặc biệt tại các khu vực bị cách ly phong tỏa.
Thưa quý vị, từ phản ánh của người dân, phóng viên ANTV đã thâm nhập thực tế và khẳng định.
Công ty cổ phần ô tô mùa 1 tháng 5 không chỉ.
Không tuân thủ các quy định, không thanh toán đúng thời hạn nợ lương.
Mà còn không đóng bảo hiểm xã hội cho người lao động trong suốt thời gian dài.
Điều này đã ảnh hưởng rất lớn đến đời sống vật chất và tinh thần của hàng trăm người lao động.